Hiện tượng sạt lở ở hầu hết các con sông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện nay đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Tốc độ xói lở nhanh hơn và hướng sạt lở thì thường xuyên thay đổi, uy hiếp đến tính mạng con người, tài sản.
Các công trình hạ tầng kinh tế, di tích lịch sử văn hóa và đất đai sản xuất của địa phương.
Sau một đêm ngủ dậy, bờ sông Hiếu ở huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị đột nhiên bị sạt lở đến sát tận con đường bê tông với chiều dài gần 10 mét.
Người dân địa phương nơm nớp lo sợ bởi tình trạng sạt lở mỗi lúc một ăn sâu, tạo thành hàm ếch ngay dưới lòng đường rất nguy hiểm. Thôn đang chuẩn bị cái rào chắn và treo băng để là hạn chế cái phương tiện đi qua lại. Đề nghị các phương tiện là.
Ô tô là không nên đi qua lại. Còn riêng là cái việc mà dân cư đi thì tôi gọi là rào chắn rồi. Ở sông Sê Păng Hiêng thuộc khu vực miền núi, người dân địa phương cho biết mỗi năm con sông này sạt lở từ 10 đến 15 mét.
Mưu sinh của gia đình bà Hồ Thị Khuân ở thôn Cù Bai, xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa đều nhờ vào mảnh ruộng này, nhưng sông sạt lở khiến bà mất hơn 6 sào ruộng.
Sạt lở còn ở là ruộng là mất rồi, nhà cũng mất. Mẹ buồn hùng, không có cái gì ăn nữa, hết ruộng là mất cả người luôn.
Theo thống kê của ngành chức năng Quảng Trị, sạt lở bờ sông đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống nhân dân tại 32 xã với tổng số hộ sống trong vùng bị ảnh hưởng là hơn 2.300 hộ.
Trước khi nghiên cứu các biện pháp lâu dài để xử lý, trước mắt tỉnh Quảng Trị lập biển cảnh báo, cắm mốc các khu vực bị sạt lở để người dân cảnh giác, bảo đảm an toàn.
Đồng thời tuyên truyền cho người dân hạn chế đến những khu vực bị sạt lở nghiêm trọng, cũng như sớm di rời các hộ dân ra khỏi những điểm sạt lở có khả năng đe dọa đến tính mạng, tài sản của họ.